Thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ, Hà Nội đã lập hàng trăm chốt kiểm soát trên địa bàn toàn thành phố để tuyên truyền nhắc nhở và xử lý những trường hợp cố tình vi phạm về việc ra đường khi không có việc cần thiết.
Đa phần người dân đã chấp hành nghiêm túc chỉ thị, thế nhưng vẫn còn có những trường hợp đã cố tình vi phạm, khi được lực lượng chức năng kiểm tra thì đưa ra rất nhiều lý do khác nhau.
Dù chỉ thị đã được áp dụng gần 10 ngày qua, thế nhưng nhiều người vẫn ra đường khi không cần thiết với những lý do khác nhau.

Khi mà phát hiện vi phạm thì công an lực lượng chức năng phối hợp cùng với Ủy ban nhân dân phường đã mời công dân về trụ sở để mà lập biên bản để xử lý.
Người phụ nữ này cầm phiếu đi chợ do phường Cổ Nhuế 1, quận Nam Từ Liêm cấp, thế nhưng lại di chuyển qua chợ Nghĩa Tân thuộc quận Cầu Giấy. Sau khi kiểm tra, tổ kiểm soát đã nhắc nhở người phụ nữ này.
Trưa nay tại chốt kiểm tra của phường Hậu thì tổ công tác là nhắc em là nhất là bây giờ về thì đi chợ, các chợ và các siêu thị trên địa bàn phường em thôi, nơi em ở thôi. Hôm nay chị nhắc em đấy, là khi là em ra cái chốt khác là sao bị xử phạt. Cụ thể là có 5 chốt trực trên địa bàn phường và có 2 tổ công tác lưu động. Mục đích chủ yếu là để tuyên truyền, nhắc nhở.

Chúng tôi bắt buộc phải xử lý theo quy định. Một số trường hợp có giấy thông hành đi đường.
Thế nhưng khi gặp cơ quan chức năng kiểm tra.
lại đưa ra nhiều lý do khác nhau. Thằng này thằng em nó mang ra cho vay ít tiền để đi làm. Vâng. Vâng, thì em đang đi, vâng, em đi sớm để em lấy tiền để đi. Bây giờ cái giờ này là không phải giờ anh đang đi làm đúng không? À đúng rồi, anh đi thường lấy tiền không phải giờ anh đi làm đúng không ạ? Em đi làm ca ca Cái này nó không liên quan công việc của anh, nó là việc tư nhân của anh, tư của anh nhá. Anh lưu thông như này là nó chưa đúng đâu nhá. Thế tôi mời anh vào chỗ ủy ban phường Yên Hòa để chúng ta.
Khi được mời vào xác minh, người đàn ông này lại đưa ra một lý do khác.
Sau khi kiểm tra các giấy tờ liên quan, tổ công tác đã nhắc nhở người đàn ông này cần khai báo thành thật khi đi ra đường.
Đối với trường hợp của tài xế lái xe taxi này, vì không có giấy đi đường.
Tài xế đã đưa ra lý do chở người nhà đi bệnh viện.
Tuy nhiên lại không cung cấp được bất kỳ thông tin và giấy tờ liên quan đến người được đưa đi viện. Em bảo chụp cho giấy nhập viện ra đây.
Tất cả các giấy tờ thì đã thực hiện theo đúng quy định.
Đối với các trường hợp mà không đảm bảo thì chúng tôi trước mắt là tuyên truyền nhắc nhở.
Và xử phạt đối với các trường hợp mà không có các cái giấy thông hành cũng theo quy định.
Tất cả các lực lượng chức năng đang căng mình thực hiện nhiệm vụ phòng chống, ngăn ngừa dịch bệnh lây lan.
Chính vì vậy, mỗi người dân cần có ý thức chấp hành nghiêm những chỉ thị mà cơ quan nhà nước đưa ra.
Để sớm trở lại với cuộc sống bình thường.